Tổng cục Hải quan vừa có văn bản hướng dẫn Cục Hải quan các tỉnh, thành phố hướng dẫn việc cung ứng khẩu trang lên các tàu bay xuất cảnh.
Cụ thể, Tổng cục Hải quan đề nghị Cục Hải quan các tỉnh thành phố Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Quảng Ninh, Khánh Hòa, Kiên Giang.
Chỉ đạo các tri cục hải quan, quản lý các sân bay quốc tế, thực hiện giám sát việc các hãng hàng không Việt Nam cung ứng khẩu trang.
Bao gồm cả khẩu trang y tế lên tàu bay của hãng, bảo đảm chặt chẽ, thuận lợi, nhanh chóng với số lượng khẩu trang mỗi chuyến không quá 3 lần số lượng khách dự kiến trên chuyến bay.
Liên quan tới vấn đề này, trước đó Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có ý kiến chỉ đạo về việc cho phép cung ứng khẩu trang lên tàu bay của các hãng hàng không Việt Nam xuất cảnh.
Để phục vụ hành khách trong giai đoạn phòng chống dịch COVID-19.